Bộ Y tế đã có công văn gửi Ubnd tp Hà Nội, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Bệnh viện Bạch Mai.
Và trường Đại học Y Hà Nội về việc hỗ trợ Hà Nội xét nghiệm COVID-19.
Nhằm hỗ trợ ngành y tế thành phố Hà Nội khẩn trương xét nghiệm COVID-19 cho các trường hợp đi về từ thành phố Đà Nẵng.
Bộ Y tế đề nghị UBND tp Hà Nội và các đơn vị trực thuộc triển khai công tác hỗ trợ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bộ giao cho các đơn vị bao gồm Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Trường Đại học Y Hà Nội và Bệnh viện Bạch Mai.
Hỗ trợ ngành y tế Hà Nội thực hiện việc xét nghiệm COVID-19 trong giai đoạn trước mắt.